Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp trong việc tiêu thụ sản phẩm, thời gian gần đây, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh đã đứng ra kết nối các doanh nghiệp vừa và nhỏ với bộ phận thu mua của các hệ thống siêu thị lớn để đưa hàng hóa Việt vào chuỗi siêu thị.
Hiện nay, các doanh nghiệp sản xuất vừa và nhỏ của thành phố Hồ Chí Minh đang gặp rất nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm thị trường đầu ra cho sản phẩm của mình, nhất là đưa vào các kênh phân phối lớn của nước ngoài như Big C, Aeon, Lotte, Emart.
Đây được xem là những thị trường khó tính nhất. Do đó, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh, gọi tắt là ITPC, đã đứng ra kết nối các doanh nghiệp vừa và nhỏ với siêu thị để đưa hàng hóa Việt vào chuỗi siêu thị này. Khắc phục cái tình trạng các doanh nghiệp than phiền là vào hệ thống siêu thị này chiết khấu cao hay là vào hệ thống siêu thị này.

Thường thông qua những cái buổi như thế này thì các doanh nghiệp sẽ có cơ hội tiếp xúc và tự tin hơn, thì chỉ mới là cái bước ban đầu để mình hoàn thiện sản phẩm thôi.
Em muốn là đưa cái sản phẩm là mới nhất, tốt nhất cho người tiêu dùng, cho nên là lúc nào mình cũng sẵn sàng cái lượng cà phê mới cho khách hàng, nên là mình sẽ mất thêm một cái công đoạn đó là đổi hàng.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ, các cơ sở sản xuất làng nghề, các siêu thị đã có những chính sách cam kết sẽ tạo cơ hội cho các sản phẩm Việt Nam, nhất là doanh nghiệp nhỏ mới thành lập.
Chúng tôi không hề.
Có cái sự phân biệt đối xử về cái gọi là doanh nghiệp ngoại hay doanh nghiệp Việt, thậm chí là chúng tôi còn đồng hành và hỗ trợ cũng như tương tác rất là tích cực với các doanh nghiệp Việt Nam dựa trên cái tầm nhìn mà chúng tôi muốn phát triển hàng Việt và đóng góp vào cái sự phát triển của Việt Nam thông qua việc đồng hành và phát triển doanh nghiệp Việt.
Các hệ thống siêu thị trong nước và của các tập đoàn nước ngoài là một kênh tiêu thụ hàng hóa chủ yếu cho doanh nghiệp Việt. Vì vậy, việc hỗ trợ các doanh nghiệp đưa hàng hóa vào hệ thống tiêu thụ là rất cần thiết.
Đồng thời mở ra cơ hội xuất khẩu cho mỗi doanh nghiệp.